Chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin 113 online ngày 3 tháng 2 của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, liên quan đến những sai phạm xảy ra tại công ty cổ phần chứng khoán Ngân hàng Phát triển Đồng
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đoàn Việt Thắng, 39 tuổi, nguyên Phó Tổng Giám đốc công ty MHBS.
Trương Thanh Liêm, 33 tuổi, nguyên Phó Giám đốc khối ngân hàng đầu tư công ty MHBS.
Nguyễn Phương Duy, 36 tuổi, nguyên trưởng phòng đầu tư công ty MHBS.
Và Võ Kim Phụng, 34 tuổi, nguyên trưởng phòng nghiên cứu phân tích công ty MHBS.
Từ tháng 4 năm 2011, bằng nhiều thủ đoạn khác nhau.
Các đối tượng trên đã sử dụng tiền của MHB sai mục đích.
Trong việc đầu tư trái phiếu, kinh doanh chứng khoán, gửi tiền trái phép.
Cơ quan tố tụng xác định qua hành vi nêu trên đã gây thiệt hại cho nhà nước hàng trăm tỷ đồng.
Hiện nay, công ty MHBS đã bị Ủy ban Chứng khoán Nhà nước tạm đình chỉ hoạt động.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã bắt tạm giam các đối tượng chuyên cho vay nặng lãi gồm Phạm Tiến Lực.
Trần Vĩnh Lộc, Bùi Thế Trường, Phan Thanh Tùng và Đỗ Quang Long cùng chú tại thành phố Hải Phòng.
Công an thành phố Long Xuyên nhận được đơn tố cáo của nhiều người dân về một nhóm cho vay nặng lãi.
Do Phạm Tiến Lực điều hành với thủ đoạn cầm giấy chứng minh nhân dân, hộ khẩu.
Giấy đăng ký xe và giấy ghi nợ với lãi suất 20.
Sau khi vay tiền, nạn nhân không có khả năng chi trả thì nhóm của Lực đến nhà đe dọa đánh đập.
Qua xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên đã khám xét khẩn cấp nơi ở của nhóm này.
Phát hiện và thu giữ nhiều giấy tờ của các nạn nhân với tổng số tiền nợ là trên 950 triệu đồng.
Cũng trong ngày hôm nay, Công an huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố.
Đối với các đối tượng Đặng Đình Tài, Nguyễn Công Tùng và Đặng Đình Đạt.
Cùng chú tại thị trấn Chờ, huyện Yên Phong về hành vi cố ý gây thương tích cho hai công an đang thi hành công vụ.
Vào đêm 31 tháng 1, nhận được tin báo của quần chúng về một vụ mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Tổ công tác công an thị trấn Chờ đã nhanh chóng có mặt để giải quyết.
Tuy nhiên, một nhóm đối tượng, trong đó có 3 đối tượng nêu trên đã sử dụng hung khí chống đối tấn công.
Khiến đồng chí Nguyễn Văn Thao, trưởng công an thị trấn bị thương ở má phải khâu 4 mũi.
Và đồng chí Nguyễn Văn Liên, công an viên bị gãy tay trái, trên người có nhiều vết thương.
Trong đó có một vết ở đầu. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Thời gian vừa qua, tội phạm mua bán người, mua bán trẻ em trên địa bàn tỉnh Lai Châu diễn biến khá phức tạp.
Mỗi năm, lực lượng công an tỉnh Lai Châu đã bắt giữ hàng chục vụ.
Tuy nhiên, có một thực trạng đáng buồn là trong số đó có cả những trường hợp tội phạm mua bán người.
Mua bán trẻ em lại chính là những người thân trong gia đình.
Đối tượng Tẩn Tả Mẩy ở bản Xì Choang, xã biên giới Vàng Ma Trải, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phong Thổ bắt về hành vi mua bán trẻ em.
Điều đáng nói, Mẩy không sử dụng thủ đoạn bắt cóc hay chiếm đoạt.
Mà trực tiếp đến nhà vợ chồng anh Chẻo Diếu Mìn ở cùng bản, đặt vấn đề mua cháu Chẻo Lao Lủ mới sinh được 13 ngày tuổi về nuôi.
Sau đó lại đem cháu bé bán cho đối tượng người Trung Quốc.
Mấy ngày trước, khi tôi đang đi lấy rau lợn có gặp một người đàn ông Trung Quốc.
Ông ấy hỏi tôi có biết ai bán con để mua về nuôi.
Biết nhà Chẻo Díu Mìn từng bán một đứa con cho người cùng bản, bây giờ mới đẻ một đứa nữa.
Nên tôi bảo để về hỏi xem.
Người đàn ông đó đưa cho tôi 3.000 nhân dân tệ, bảo nếu mua được.
Thì 10 giờ đêm mang ra địa điểm này đưa cho ông ấy.
Tôi đến cho vợ chồng Chẻo Diếu Mìn 2.000 nhân dân tệ và bế đứa bé đưa cho người đàn ông Trung Quốc.
Còn đây là chị Tần U Mẩy ở bản nhóm 3 xã Vàng Ma Trải, huyện Phong Thổ.
Khi chị đang ngủ cùng với con là Tẩn Láo Lả ở trong lán ruộng.
Thì bị một đối tượng đạp cửa xông vào, dùng gậy đánh tới tấp và bắt mất đứa con trai.
Đã hơn một năm trôi qua, nhưng ký ức về đêm kinh hoàng ấy vẫn ám ảnh trong tâm trí chị.
Và cũng từ hôm đó.
Chị đã mất đi cậu con trai vừa tròn 5 tháng tuổi.
Tôi đang ngủ trong lán cùng con thì có người xông vào, dùng gậy đập liên tiếp vào người.
Trời tối, không nhìn thấy gì, hoảng quá, tôi chạy đi gọi người đến cứu.
Nhưng khi quay lại thì không thấy con đâu nữa.
Chỉ khi lực lượng công an vào cuộc điều tra, kẻ đã bắt đi cháu Tẩn Láo Lả đêm hôm đó.
Được xác định chính là Tẩn Láo San, em trai chị Tẩn U Mẩy.
Do bản tính ăn chơi đua đòi, không chịu làm ăn.
San đã chiếm đoạt và bán chính cháu ruột của mình sang Trung Quốc.
Lấy tiền tiêu xài.
Đối với các đối tượng mà mua bán trẻ em thì chúng tôi phải nghiêm khắc xử lý theo đúng pháp luật.
Và cũng sẽ phải đưa ra xét xử công khai tại cái khu vực của xã Vàng Ma Chải.
Để làm cái mục đích để răn đe, giáo dục cho nhân dân.
Và để phòng ngừa tội phạm xảy ra trong thời gian tiếp theo.
Để hạn chế hoạt động của tội phạm mua bán người.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Lai Châu.
Một mặt tăng cường đấu tranh chấn áp loại tội phạm này.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức pháp luật cho quần chúng nhân dân.
Tuy nhiên, nghèo đói, trình độ dân trí thấp.
Cộng với nhận thức pháp luật còn hạn chế.
Đã khiến cho tình trạng này vẫn diễn biến khá phức tạp.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Lào Cai.
Vừa phối hợp với các lực lượng chức năng.
Liên tiếp bắt hai đối tượng truy nã về hành vi trộm cắp tài sản và mua bán người.
Sáng qua, lực lượng công an bắt giữ đối tượng Lường Văn Coi.
Sinh năm 1970, trú tại huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Bị truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Khoảng tháng 3 năm 2015.
Voi đã trộm cắp tài sản của một nhà dân trên địa bàn huyện.
Đến đầu tháng 9, khi bị cơ quan cảnh sát điều tra triệu tập.
Thì bỏ trốn sang phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai cho đến ngày bị bắt.
Trước đó vào khoảng 8 giờ ngày 29 tháng 1.
Công an Lào Cai bắt giữ đối tượng Tráng Xeo Sáng.
Sinh năm 1991, trú tại huyện Simacai.
Bị truy nã về tội mua bán người.
Vào tháng 8 năm 2012, đối tượng đã bỏ trốn sang Lai Châu.
Sau khi thực hiện hành vi mua bán người sang Trung Quốc.
Bốn đối tượng trộm cắp xe mô tô vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Phục Hòa, tỉnh Cao Bằng bắt giữ.
Vào ngày 7 tháng 1, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Nông Văn Quỳnh.
Trú tại huyện Phục Hòa, tỉnh Cao Bằng, đang có hành vi trộm cắp xe mô tô.
Tại cơ quan công an, Quỳnh khai nhận.
Từ tháng 10 năm 2015 đến khi bị bắt.
Đã cùng đồng bọn gây ra 5 vụ trộm cắp xe mô tô trên địa bàn.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt giữ các đối tượng liên quan đến hành vi trộm cắp tài sản.
Gồm Triệu Sinh Hưng, chú tại tỉnh Thái Nguyên.
Trần Pháp Sinh và Nguyễn Văn Kế cùng chú tại tỉnh Cao Bằng.
Lợi dụng sơ hở của người dân, các đối tượng này đã dùng vam mở khóa lấy cắp xe mô tô.
Sau đó mang đi bán lấy tiền tiêu xài.
Tiếp theo là cụm tin vắn đáng chú ý.
Công an tỉnh Đồng Tháp vừa bắt quả tang 20 đối tượng đều trú tại thị xã Hồng Ngự.
Đang có hành vi đá gà ăn thua bằng tiền tại ấp Bình Lý, xã Bình Thạnh, thị xã Hồng Ngự.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ trên 25 triệu đồng.
Một xe mô tô, 13 điện thoại di động cùng các tan vật liên quan.
Các đối tượng được đưa về cơ quan công an để làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn vào trưa qua, Công an tỉnh Cà Mau đã triệt xóa trường gà tại khóm.
4, phường 8, thành phố Cà Mau.
Tại hiện trường, lực lượng bắt quả tang 9 đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền.
Thu giữ trên 4 triệu đồng tiền mặt cùng các tăng vật liên quan.
Mặc dù mới xuất hiện trong thời gian gần đây.
Nhưng trường gà trên đã thu hút nhiều đối tượng từ các địa bàn lân cận để sát phạt ăn tiền.
Công an tỉnh Quảng Trị vừa phá thành công chuyên án.
Bắt giữ ba đối tượng có hành vi tàng trữ, mua bán và sử dụng trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng bị bắt gồm Nguyễn Mạnh Tiến, Nguyễn Thị Thanh Tùng và Phạm Quang Hưng.
Đều trú tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Tăng vật thu giữ gồm 35 gói và một cục heroin có trọng lượng khoảng trên 20 gram.
Cân tiểu ly, một xe mô tô, 7 điện thoại di động và một cây kiếm.
Bước đầu các đối tượng khai nhận mua ma túy về bán cho các con nghiện để kiếm lời.
Xóa bỏ nhiều điểm nóng về ma túy, triệt xóa nhiều đường dây vận chuyển.
Buôn bán ma túy, đó là những chiến công của cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên trong năm 2023.
Để có được những kết quả này, Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên đã có những nỗ lực không nhỏ.
Sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tháng 11 năm 2015, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Điện Biên.
Đã lên kế hoạch phối hợp với các lực lượng chức năng bất ngờ tấn công các ổ.
Tội phạm ma túy tại bản Xôm, xã Thanh An, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Đây là một trong những điểm nóng về ma túy trên địa bàn huyện.
Tình trạng mua bán, sử dụng trái phép ma túy tại đây hết sức phức tạp.
Bốn đối tượng phạm tội về ma túy đã bị bắt giữ cùng hàng trăm tang vật, hung khí.
Đội cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy công an huyện Điện Biên thì.
Đã làm tốt thực hiện triển khai các kế hoạch phòng chống tệ nạn ma túy trên địa bàn.
Toàn huyện Điện Biên.
Triển khai kế hoạch triệt xóa tụ điểm về ma túy tại địa bàn xã Thanh An.
Do làm tốt các mặt công tác thì trong năm thì kết quả công tác phòng chống ma túy.
Đạt hiệu quả bắt và xử lý các đối tượng mua bán, vận chuyển, tàng trữ.
Trái phép chất ma túy là đạt kết quả rất cao.
Ngay sau đó, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Điện Biên.
Cũng đã kêu gọi đoàn viên thanh niên thu thập, dọn dẹp các bơm kim tiêm rơi vãi tại đây.
Bên cạnh việc mở các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm về ma túy.
Cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Luôn tích cực đến thăm hỏi, động viên những người đã cai nghiện thành công.
Tạo điều kiện giúp đỡ để họ ổn định cuộc sống.